Khoảng 21 h 30 phút tối ngày 9 tháng 12, Bộ Chỉ huy Quân sự và Sở Y tế tỉnh Hòa Bình đã tổ chức tiếp nhận 84 công dân Việt Nam về từ Malaysia vào khu cách ly y tế tập trung phòng chống dịch COVID-19.
Số công dân vào khu cách ly y tế tập trung của tỉnh Hòa Bình đợt này có 44 nam, 44 nữ và 6 cháu nhỏ.
Địa điểm cách ly y tế tập trung tại Trung đoàn 814, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hòa Bình, thuộc tổ 14 phường Thịnh Lan, thành phố Hòa Bình.
Các công dân sẽ được theo dõi y tế thường xuyên và xét nghiệm COVID-19 hai lần trước khi hoàn thành cách ly đủ thời gian theo quy định.
Trong trường hợp phát hiện công dân có dấu hiệu nghi ngờ dương tính với SARS-CoV-2 sẽ chuyển ngay sang khu điều trị cách ly đặc biệt tại khoa bệnh nhiệt đới của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình và tổ chức khám sàng lọc cách ly theo quy định của Bộ Y tế.